Hai nước cùng quan tâm. Trong cuộc điện đàm theo sáng kiến của phía Palestine, hai nhà lãnh đạo Nga-Palestine đã tái khẳng định cam kết phát triển hơn nữa mối quan hệ thân thiện truyền thống Nga-Palestine.
Đồng thời thảo luận việc giải quyết vấn đề Palestine-Israel.
Trong đó, phía Nga tái khẳng định lập trường ủng hộ giải pháp công bằng và bền vững cho cuộc xung đột Palestine-Israel trên cơ sở luật pháp quốc tế hiện hành.
Nhân dịp này, Tổng thống Putin cũng chúc mừng người đồng cấp Abbas và toàn thể người dân Palestine nhân dịp lễ Eid al-Adha của người Hồi giáo.
Ngoài ra, hai bên cũng đề cập đến cuộc binh biến do tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tiến hành tại Nga vừa qua.
Theo đó, nhà lãnh đạo Palestine khẳng định ủng hộ các biện pháp nhằm bảo vệ trật tự hiến pháp và thượng tôn pháp luật.
Bạo loạn tiếp tục lan rộng tại Pháp trong đêm thứ năm liên tiếp liên quan đến vụ cảnh sát bắn chết một thiếu niên vì không tuân thủ hiệu lệnh khi tham gia giao thông.
Thông tin có trong cụm tin quốc tế ngay sau đây.
Cảnh sát Pháp tối qua đã bắt giữ thêm hơn 80 người tham gia các vụ gây rối hàng loạt.
Trước đó, có thông tin cho rằng hơn 1.300 người gây bạo loạn đã bị giam giữ trong các vụ gây rối vào đêm ngày 1 tháng 7.
Đến nay, Pháp đã triển khai 45.000 cảnh sát cùng một số xe bọc thép ứng phó với các cuộc biểu tình bạo lực trên khắp đất nước.
Mà theo lập luận của Tổng thống Emmanuel Macron rằng các nền tảng truyền thông xã hội và trò chơi điện tử đã góp phần gây ra tình trạng bất ổn này.
Còn tại Trung Đông, Palestine đã lên tiếng cảnh báo về tình trạng bạo lực ngày càng gia tăng của những người định cư Israel ở bờ Tây.
Trong đó có các cuộc tấn công nhằm vào người Palestine và tài sản của họ.
Nguyên nhân xuất phát từ các kế hoạch xây dựng thêm hơn 5.600 căn nhà mới tại một số khu định cư ở bờ Tây.
Trong đó có hơn 1.000 căn nhà tại Eli, nơi tuần trước xảy ra vụ hai tay súng Palestine nã súng làm 4 người Israel thiệt mạng.
Các kế hoạch xây dựng thêm nhà định cư được Israel phê duyệt vào ngày 26 tháng 6 vừa qua.
Và giới quan sát nhận định động thái này có thể làm leo thang hơn nữa căng thẳng giữa Israel và Palestine.
Lạm phát lõi, sự thay đổi giá cả của hàng hóa và dịch vụ trừ thực phẩm và năng lượng tại khu vực đồng tiền chung euro đã tăng tốc và duy trì ở mức cao trong tháng 6.
Báo cáo cho biết lạm phát chung ở 20 quốc gia sử dụng đồng euro đã đạt 5,5% trong tháng 6, thấp hơn một chút so với dự báo của các nhà phân tích.
Nhưng lạm phát lõi vẫn ở mức cao và tăng lên 5,4% từ mức 5,0% được ghi nhận vào tháng 4, do giá cả trong lĩnh vực dịch vụ cũng tăng lên 5,4%.
Các nhà kinh tế cảnh báo rằng, mặc dù lạm phát lõi của khu vực Eurozone đã giảm phần nào từ 5,6% trong tháng 4 xuống 5,3% trong tháng 5.
Nhưng đợt suy giảm mới nhất có thể làm lu mờ sự cải thiện trong nước trong thước đo lạm phát chung.
Giới chuyên gia nhận định, các hiệu ứng cơ sở và bóp méo thống kê có thể sẽ khiến lạm phát lõi tăng lên trong vài tháng tới và chứng kiến ECB tăng lãi suất ít nhất cho đến tháng 9 tới.
Thưa quý vị, đã một tuần sau cuộc nổi loạn vũ trang của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner tại Nga, đến thời điểm này, cuộc sống ở Nga đã quay trở lại bình thường.
Theo Ủy ban chống khủng bố quốc gia, tình hình trong nước đã ổn định, không còn mối lo ngại nào đối với tính mạng, sức khỏe, tài sản và các lợi ích của người dân.
Chế độ an ninh chống khủng bố tại thủ đô Moscow và tất cả các hạn chế đều đã được dỡ bỏ.
Cuộc binh biến tại Nga đã kết thúc, nhưng dư luận vẫn còn rất nhiều câu hỏi cần lời giải đáp.
Trong đó chính là sự tác động của sự việc này đến Nga, đến cuộc xung đột Ukraine hay rộng hơn là đối với an ninh khu vực.
Chúng tôi sẽ cùng quý vị và khách mời của Thế giới đa chiều ngày hôm nay phân tích về những vấn đề này.
Trước tiên, hãy cùng chúng tôi điểm lại một số diễn biến đáng chú ý trong tuần vừa qua liên quan đến cuộc binh biến Wagner.
Sau khi cơ quan an ninh Liên bang Nga thông báo dỡ bỏ chế độ an ninh chống khủng bố ở thủ đô Moscow vào ngày 26 tháng 6.
Kết thúc cuộc nổi loạn vũ trang của tập đoàn quân sự tư nhân Wagner.
Tổng thống Nga Vladimir Putin đã có bài phát biểu trước người dân, trong đó ông tuyên bố mọi trường hợp nổi loạn chắc chắn sẽ thất bại.
Nhấn mạnh sự kiên cường, đoàn kết và lòng yêu nước của nhân dân Nga.
Xin cảm ơn về sự kiên cường, đoàn kết và lòng yêu nước của các bạn.
Sự đoàn kết mà toàn thể người dân Nga đã thể hiện cho thấy bất kỳ nỗ lực nào hòng gây bất ổn nội bộ đều sẽ thất bại.
Chúng ta đã chứng kiến sự củng cố lớn nhất của xã hội, quyền hành pháp và lập pháp ở tất cả các cấp.
Toàn bộ tất cả xã hội Nga, từ các tổ chức công cộng, tôn giáo, các đảng chính trị hàng đầu đã cho thấy sự ủng hộ vững chắc đối với trật tự hiến pháp.
Tổng thống Putin cho biết các biện pháp nhằm tránh đổ máu đã được thực hiện nhanh chóng ngay từ đầu.
Ông nhấn mạnh những phần tử tổ chức cuộc binh biến đã phản bội đất nước, nhưng đa số chiến binh trong tập đoàn Wagner là những người Nga yêu nước.
Tận tụy phụng sự nhân dân và nhà nước của họ.
Ông cũng nêu rõ các lựa chọn đối với thành viên của Wagner.
Theo đó, họ có thể ký kết hợp đồng với Bộ Quốc phòng Nga để gia nhập quân đội, có thể trở về nhà hoặc tới Belarus cùng thủ lĩnh của họ Yevgeny Prigozhin.
Trong khi trước đó cùng ngày, người đứng đầu tập đoàn Wagner cũng có bài phát biểu đầu tiên sau cuộc nổi loạn ngày 24 tháng 6.
Khẳng định Wagner không bao giờ có ý định lật đổ chính phủ.
Mỹ cũng đã có bình luận công khai đầu tiên về vụ việc, nhấn mạnh nước này và các nước đồng minh.
Không tham gia vào kế hoạch của Wagner.
Chúng tôi đã liên lạc trực tiếp tốt đẹp với Nga trong suốt những ngày qua.
Chúng tôi kỳ vọng rằng điều đó có thể tiếp tục trong tương lai.
Chúng tôi cũng đã nói rõ với tất cả các đồng minh và đối tác của mình rằng Mỹ không liên quan và sẽ không tham gia vào những sự kiện như vậy.
Chúng tôi coi đây là vấn đề nội bộ của Nga.
Cùng quan điểm với Mỹ, các đồng minh trong tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO coi cuộc binh biến của Wagner là công việc nội bộ của Nga.
Tuy nhiên, an ninh khu vực lại không phải là công việc của riêng quốc gia nào.
Các quốc gia vùng Baltic đang đặc biệt quan ngại về việc ông trùm Wagner chuyển sang Belarus.
Cùng các đánh giá tình báo cho hay, trong số 25.000 tay súng Wagner hiện tại, có chừng 8.000 quân được chuyển sang Belarus.
Chúng tôi cần thời gian để đánh giá cuộc nổi loạn này sẽ tác động như thế nào đến tình hình nội bộ của Nga, cũng như tác động đến an ninh khu vực.
Tuy nhiên, nếu việc các tay súng của Wagner được tự do chuyển đến Belarus là thật.
Chúng tôi cần đánh giá lại các khía cạnh quốc phòng và an ninh.
Tất cả chúng ta đều nhận thấy khả năng của những lính đánh thuê đó.
Và tôi nghĩ đây sẽ là vấn đề được bàn thảo kỹ lưỡng tại hội nghị thượng đỉnh NATO sắp tới.